Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp đoàn tham khảo điều 04.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF do ông Alex Mumorat làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ông Alex Moumoras cho biết, trong thời gian làm việc tại Việt Nam, đoàn đã đánh giá sơ bộ về tình hình kinh tế vĩ mô.
Tài chính, tiền tệ, ngân hàng và hoạt động doanh nghiệp nhà nước.
Nền kinh tế vẫn duy trì khả năng chống chịu tốt và tăng trưởng trong điều kiện căng thẳng thương mại và biến động tài chính toàn cầu.
Lạm phát được kiểm soát ở mức thấp.
Ông Alex Moumoras đánh giá các chính sách của chính phủ đang đi đúng hướng để đưa Việt Nam trở thành một nền kinh tế thị trường đúng nghĩa.
Cho rằng các đánh giá của đoàn giám sát là sát thực với tình hình của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị đoàn tiếp tục nghiên cứu thực tiễn điều hành thị trường chứng khoán.
Điều hành giá và các chính sách kinh tế vĩ mô của chính phủ gần đây.
Các khuyến nghị cho Việt Nam thực hiện tốt hơn trong thời gian tới.
Chính phủ sẽ chỉ đạo các bộ ngành tăng cường mối quan hệ hợp tác với IMF.
Đồng thời, mong nhận được nhiều hỗ trợ của IMF trong đào tạo tư vấn chính sách cho các bộ ngành.